Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 3 tháng đối với bà Nguyễn Thị Ngọc Ánh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Khai Sơn.
Và hai cán bộ liên quan đến việc chi trả tiền hỗ trợ sản xuất sau lụt bão.
Trước đó, qua thông tin của quần chúng nhân dân cung cấp và bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an huyện Anh Sơn đã phát hiện ra những dấu hiệu sai phạm trong việc chi trả.
Hỗ trợ thiệt hại do thiên tai gây ra trên địa bàn xã Khai Sơn, huyện Anh Sơn.
Sau một thời gian điều tra, sáng ngày 18 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Anh Sơn.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án với tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, đồng thời khởi tố bị can đối với ba đối tượng.
Bà Nguyễn Thị Ngọc Ánh sinh năm 1981, hiện là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Khai Sơn.
Bị khởi tố về tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và hai bị can khác về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Chỉ sau hơn 30 giờ đồng hồ kể từ khi tiếp nhận thông tin, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ.
Đã nhanh chóng làm rõ và bắt giữ đối tượng giết người cướp tài sản tại xã Đồng Xuân, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Vào sáng ngày 12 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh nhận được tin báo.
Về việc người dân phát hiện ông Khuất Văn Ba, sinh năm 1900.
Trú tại xã Đồng Xuân, huyện Thanh Ba, là người sống độc thân, tử vong tại nhà.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan điều tra nhanh chóng xác định Nguyễn Lâm Tùng.
Sinh năm 1983, quê quán xã Đồng Xuân, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Thường trú tại thành phố Yên Bái là thủ phạm đã gây ra cái chết của ông Ba.
Vào khoảng 17 h ngày 13 tháng 10, cơ quan điều tra xác định được Tùng đang lẩn trốn.
Tại nhà nghỉ ở thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái nên tổ chức vây bắt và khống chế thành công đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, Tùng đã khai nhận đã giết hại nhận nạn nhân để cướp tiền và tài sản.
Tùng sử dụng một đoạn gỗ vụt thẳng vào vùng gáy làm ông Ba gục xuống.
Sau đó đặt nạn nhân nằm ngửa rồi tiếp tục dùng gậy gỗ xiết mạnh vào vùng cổ họng của nạn nhân.
Đến khi nạn nhân không còn cử động. Sau đó Tùng đã lấy ví tiền và xe máy của nạn nhân rồi tẩu thoát.
Dùng dao sắc nhọn đâm nhiều nhát vào người nạn nhân hay chém lìa bàn tay của kẻ thù.
Đây là những.
Hành vi hết sức táo tợn trong các vụ việc cố ý gây thương tích trên địa bàn tỉnh An Giang trong thời gian gần đây.
Và chỉ vì chút tức giận hay là suy nghĩ chưa thấu đáo, thay vì hòa giải.
Các đối tượng đã sử dụng hung khí giải quyết mâu thuẫn với hành vi ngày càng manh động.
Chỉ vì chút mâu thuẫn nhỏ khi tham gia giao thông mà bốn đối tượng gồm Bùi Minh Thuận, Nguyễn Minh Tiến.
Bùi Lê Tánh cùng chú tại huyện Thoại Sơn và Dương Huỳnh Nhật Linh chú tại huyện Châu Thành.
Đã rủ nhau mang theo bốn.
Dao tự chế tìm nhóm của Nguyễn Quốc Bảo ở huyện Châu Thành, tỉnh An Giang để trả thù.
Tại thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn, hai bên đã dùng nhiều hung khí nguy hiểm rượt đuổi nhau.
Khi chạy vào nhà của người dân, Thuận đã vung dao tự chế dài khoảng 2 mét.
Chém đứt lìa bàn tay phải của Trịnh Đức Khoa.
Lúc này Tánh còn xông tới đạp vào người Khoa, thấy nạn nhân ra nhiều máu.
Các đối tượng nhanh rời khỏi hiện trường và thủ tiêu tăng vật.
Nguyên nhân mà dẫn đến cái vụ việc gây thương tích như vừa qua đó là nó có nhiều nguyên nhân.
Trong đó là có các nguyên nhân chính.
Thứ nhất là do là sự thiếu quản lý của gia đình.
Thứ hai nữa là do là thanh thiếu niên tiếp xúc với những cái phim ảnh có cái tính chất là bạo lực.
Thứ ba nữa là do là tụ tập rồi ăn nhậu.
Rồi xảy ra những mâu thuẫn nhỏ, rồi không kiềm chế được bản thân.
Dẫn đến thực hiện cái hành vi phạm tội.
Không kiềm chế được cơn tức giận, chỉ vì được khuyên bỏ qua chuyện trả thù.
Và đến giải hòa với nhóm thanh niên khác.
Đối tượng Đỗ Thanh Tú, chú huyện Châu Phú đã dùng con dao nhọn đâm liên tiếp ba nhát.
Vào người Lý Bé Đức làm nạn nhân bị thương nặng.
Tú còn đâm bị thương người đi cùng với Đức.
Thời gian có thể quay trở lại, không có làm cái công chuyện.
Ngu xuẩn đó.
Và sau.
Khi vào trại giam một ngày rồi mình mới thấy cái giá trị của cái sự tự do.
Để chủ động phòng ngừa và ngăn chặn loại tội phạm này.
Ngoài vai trò nòng cốt của lực lượng công an trong việc triển khai các biện pháp phòng ngừa nghiệp vụ.
Thì đòi hỏi sự vào cuộc một cách quyết liệt của cấp ủy, chính quyền.
Các ban ngành đoàn thể các cấp để đẩy mạnh phòng ngừa xã hội.
Đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Cảnh báo các nguyên nhân, điều kiện làm phát sinh tội phạm.
Và hậu quả đối với gia đình và cộng đồng xã hội.
Tại Bình Định vào rạng sáng nay ngày 19 tháng 10.
Đã xảy ra một vụ cháy 8 chiếc tàu cá của ngư dân, ước tính thiệt hại hơn 10 tỷ đồng.
Vào đêm ngày 18 tháng 10, một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra tại cảng cá Quy Nhơn.
Gây thiệt hại cho 8 tàu cá.
Trong đó, 5 tàu cá bị thiệt hại nghiêm trọng, 4 tàu của ngư dân Quy Nhơn.
Một tàu của ngư dân Hoài Nhơn đang neo đậu tại đây.
Xuất phát từ một tàu cá đang neo đậu tại cảng, sau đó bùng phát dữ dội, lan sang các tàu cá khác đậu bên cạnh.
Nhận được tin báo cháy của người dân, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh.
Đã điều động nhiều xe chữa cháy và trên 70 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Đến gần 2 giờ sáng ngày 19 tháng 10, đám cháy tại cảng cá Quy Nhơn dập tắt hoàn toàn.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy để xử lý theo pháp luật.
Đồng thời xác định thiệt hại của vụ hỏa hoạn này.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phùng Nghĩa Binh, sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nhông Nương Tụ.
Phú Sơn, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m75 và có nốt ruồi cách 0,5 cm sau mép phải.
Cũng phạm tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Đỗ Xuân Thắng, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Thái Bình, xã Mai Lâm, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Còn về tội chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Công an quận Bắc Từ Liêm thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Bình, sinh năm 2001.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Suối Nai, xã Địch Quả, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.
Hoặc 692 322 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Phần cuối là những thông tin về dự báo thời tiết các vùng trên cả nước. Kính chào quý vị và các bạn. Trong hôm nay, tại các tỉnh.
phần cuối là những thông tin về dự báo thời tiết các vùng trên cả nước
bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự
Không khí lạnh tràn về, mưa trên khu vực sẽ tăng nhanh. Trong mưa dông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh. Cùng với đó, nền nhiệt sẽ giảm ở ngưỡng rét. Người dân Bắc Bộ nên chủ động mặc ấm và mang vật dụng che mưa. Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự. Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ba đối tượng lừa đảo chiếm hoạt tài sản liên quan đến các dự án bất động sản trên địa bàn.
Các đối tượng bị bắt giữ là Tông Phước Hoàng Hưng, chú tại phường Vĩ Dạ, thành phố Huế.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Khải Tín, Phan Minh Thi.
Giám đốc công ty cổ phần tập đoàn Khải Tín và Nguyễn Hà Tấn, chú tại phường Xuân Phú, tp Huế.
Theo điều tra ban đầu, các đối tượng này đã câu kết thành lập nhiều công ty thành viên.
Nhằm mục đích thực hiện các dự án bất động sản và môi giới bất động sản để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu xác định các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các tổ chức cá nhân hàng chục tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng và để thuận lợi trong công tác điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đề nghị tổ chức hoặc cá nhân nào là nạn nhân của vụ án trên.
hãy liên hệ với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh theo số điện thoại hai trăm ba mươi bốn ba nghìn tám trăm hai mươi hai tám trăm năm mươi bảy
hoặc đồng chí dương điều tra viên thụ lý vụ án theo số điện thoại chín trăm ba mươi năm bảy trăm ba mươi bảy trăm bảy mươi chín
Tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng là Võ Văn Thiện và Hồ Gia Viễn vừa bị công an tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Tại một cây xăng ở phường 9, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Phú Yên.
Phát hiện bắt quả tang Thiện đang đi giao hai gói ni lông có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Qua đấu tranh, Thiện khai nhận đi giao ma túy theo sự chỉ đạo của Hồ Gia Viễn.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Viễn, lực lượng công an phát hiện thu giữ nhiều túi ni lông.
Chứa tinh thể màu trắng với tổng trọng lượng gần 100 g ma túy đá và thuốc lắc.
Một khẩu súng màu đen và một số vật dụng khác.
Vì cho rằng thanh niên đang ngồi trong quán nói chuyện láo, Võ Ngọc Tín.
Chú tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long đã cầm chai bia đánh và dùng dao chém nạn nhân.
Gây thương tích 46.
Với hành vi côn đồ coi thường pháp luật này, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình.
Tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Võ Ngọc Tín.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, vào đêm ngày 2 tháng 6.
Tín cùng với bạn đến quán ăn trên địa bàn xã Mỹ Lộc, huyện Tam Bình. Lúc này.
Bên trong quán có Nguyễn Khánh Nguyên đang ngồi ăn nhậu.
Do quen biết từ trước nên Nguyên đã mời Tín nhậu, nhưng Tín không đồng ý và nói Nguyên nói chuyện láo.
Chưa dừng lại ở đó, Tín lấy vỏ chai bia đánh vào đầu Nguyên.
Và tiếp tục lấy con dao chém một nhát vào tay trái của Nguyên gây thương tích.
Gây án xong, Tín đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Một tụ điểm đá gà ăn tiền vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre bắt quả tang.
Nhận được tin báo của người dân.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre bắt quả tang tụ điểm đá gà trên.
Tại phần đất vườn của ông Nguyễn Văn Ẩn thuộc xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng liền bỏ chạy.
Tuy nhiên, 13 đối tượng đã bị bắt giữ, thu tại hiện trường 44 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật liên quan đến hành vi đánh bạc.
Cho 30 trường hợp vay tiền với lãi suất từ 3.000 đến 3.500 đồng một triệu một ngày.
Nguyễn Văn Tịnh, chú tại thị xã Duy Tiên, vừa bị công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Khởi tố về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua công tác nắm tình hình, công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam phát hiện.
Chủ hiệu cầm đồ Thanh Tịnh có địa chỉ tại tổ dân phố Trịnh, phường Duy Minh.
Có dấu hiệu cho vay lãi nặng nên đã tiến hành xác minh thu thập tài liệu.
Bước đầu cơ quan công an xác định đối tượng Nguyễn Văn Tịnh đã cho 30 trường hợp vay tiền.
Với lãi suất 3.000 đến 3.500 đồng một triệu một ngày, tương đương với lãi suất 108% đến 120% một năm.
Với nhiều chiêu trò thủ đoạn biến tướng tinh vi. Tuy nhiên, có những thủ đoạn lừa đảo không mới.
Như là gọi điện thoại mạo danh cơ quan tư pháp để hù dọa nạn nhân có liên quan đến tội phạm ma túy.
Tội phạm rửa tiền. Thế nhưng cho đến nay vẫn có nạn nhân sập bẫy. Vâng, và mới đây.
Nhất thì ngay tại Hà Nội vẫn có một phụ nữ sau một cuộc điện thoại kéo dài theo kịch bản của các đối tượng phạm tội.
Mạo danh công an, viện kiểm sát hoặc là tòa án đã bị chúng lừa mất số tiền là gần 1 tỷ đồng.
Đây chính là lý do mà chúng tôi tiếp tục có cuộc trao đổi với đại diện Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Để đưa ra những nhận diện cảnh báo về thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua điện thoại hay là trên không gian mạng.
Trước hết chúng ta hãy cùng nhìn lại những vụ việc đã xảy ra trong thời gian gần đây.
Người phụ nữ này vừa bị mất số tiền gần 1 tỷ đồng chỉ sau một cuộc điện thoại gọi đến và thông báo.
Chị có liên quan đến đường dây tội phạm ma túy.
Tương tự, tháng 2 năm 2021 vừa qua, người phụ nữ này cũng bị mất số tiền lên tới hơn 6 tỷ đồng.
Cũng với kịch bản là nhận được cuộc điện thoại thông báo chị có liên quan đến tội phạm ma túy.
Cả hai người phụ nữ này đều muốn chứng minh sự vô tội của mình bằng cách làm theo mọi hướng dẫn của các đối tượng.
Tự xưng là công an, là kiểm sát viên hay người của tòa.
Án. Tôi từ trước đến nay không liên quan đến pháp luật, là do đối tượng là đe dọa tôi. Do vậy cho nên mà tôi.
Do tôi quá hoảng sợ nên là tôi đã làm theo yêu cầu của bọn chúng. Ngoài ra.
Còn có rất nhiều kịch bản nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Mà người dân chỉ cần một chút sơ suất, mất cảnh giác là dễ dàng sập bẫy của các đối tượng.
đầu tiên xin được cảm ơn thượng tá lê văn thánh
Xin được cảm ơn Thượng tá Lê Văn.
Dĩnh đã nhận lời phỏng vấn của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa đồng chí, đồng chí có đưa ra những cái đánh giá như thế nào về diễn biến tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng?
Và qua thủ đoạn là gọi điện thoại mạo danh cơ quan công quyền.
Thời gian qua, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Diễn biến hết sức phức tạp với thủ đoạn tinh vi xảy ra tại nhiều địa phương trên nhiều lĩnh vực của đời sống xã hội.
Như là tài chính, ngân hàng, bất động sản, dự án đầu tư, môi giới việc làm, đưa người đi lao động, học tập tại nước ngoài.
Kinh doanh đa cấp, thương mại điện tử, đặc biệt vừa rồi là vấn đề lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Hiện nay là một vấn đề rất là nhức nhối, hiện nay là các đối tượng giả danh cơ quan tư pháp gọi điện đe dọa người dân.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chỉ tính riêng là từ 25 tháng 5 năm 2020, thời điểm mà Thủ tướng Chính phủ.
Có cái chỉ thị về công tác 12 về công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đã huy động toàn bộ hệ thống sức mạnh của cả hệ thống chính trị và công tác phòng ngừa đấu tranh loại tội phạm này.
Thì đã làm rõ từ 25 tháng 5 2020 đến 24 tháng 5 2021.
Thì toàn quốc đã xảy ra là trên 5.000 vụ, trong đó là khoảng 2.500 vụ là lừa đảo trên không gian mạng.
Và đặc biệt là có 527 vụ là các đối tượng đã giả danh cơ quan tư pháp để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Mới đây nhất.
Thì tại Hà Nội có rất là nhiều người đã là nạn nhân, thậm chí là có cả những người là công chức nhà nước.
Đã mắc bẫy những cái đối tượng mà mạo danh cơ quan tư pháp.
Thì đồng chí có thể phân tích những cái phương thức thủ đoạn của các tội phạm qua những cái sự việc này không?
Từ thực tiễn tình hình và công tác đấu tranh, chúng tôi có thể là nhận diện một số phương thức thủ đoạn.
Của cái chủ yếu của loại tội phạm này như thứ nhất là về một là cái đối tượng thủ đoạn giả danh người có chức vụ quyền hạn.
Hoặc cơ quan tổ chức nhà nước để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn chủ yếu của đối tượng này là như sau.
Các đối tượng sử dụng các dịch vụ có chức năng giả mạo đầu số, giả mạo số điện thoại.
Mạo danh cơ quan chức năng trong cơ quan thực thi pháp luật.
Như công an, viện kiểm sát, tòa án gọi điện cho người dân để thực hiện các hành vi đe dọa, lừa đảo người dân hoang mang.
Sau đó là yêu cầu những người này chuyển tiền vào cái tài khoản do các đối tượng này cung cấp để chiếm đoạt. Rất là lưu ý là họ.
Trong quá trình chúng gọi hỏi để nắm thêm thông tin về cá nhân này.
Sau khi nắm được thông tin thì chúng sẽ đưa ra các cái làm các cái lệnh giả đấy là bắt khởi tố đối với cái người bị hại đó.
Sau đó đe dọa nạn nhân và thường thông báo liên quan các đường dây buôn bán ma túy.
Xuyên quốc gia hoặc rửa tiền và yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào các tài khoản do chúng cung cấp để phục vụ công tác điều tra.
Sau đó thì chúng đã chiếm đoạt.
Vậy theo đồng chí, đâu là nguyên nhân khiến cho cái tội phạm gọi điện mạo danh cơ quan tư pháp?
Dù đã là cái thủ đoạn.
Không còn mới, nhưng mà đến nay vẫn có những cái nạn nhân mắc bẫy lừa đảo.
Về nguyên nhân của tình trạng lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên.
Qua công tác nắm tình hình, điều tra thì chúng tôi có thể đưa ra một số nguyên nhân của tình trạng trên là.
Thứ nhất là công tác tuyên truyền phổ biến về chủ trương chính sách pháp luật của Đảng.
Nhà nước trong phát triển kinh tế xã hội, tuyên truyền phòng ngừa các hành vi lừa đảo tài sản đã được thực hiện.
Nhưng người dân thì phần nào đó là cũng chưa được tiếp cận đầy đủ và chính xác thông tin.
Một số trường hợp.
Có thể chúng tôi đã tuyên truyền trên các chương trình thời sự của VTV.
Cũng đã phát rất rộng rãi cho nhân dân.
Nhưng mà vì một lý do đó thì có thể người dân, có những người không tiếp cận được.
Họ vẫn bị lừa.
Cái nguyên nhân thứ hai là một bộ phận quần chúng dân còn có nhận thức hạn chế.
Thiếu hiểu biết về các chủ trương chính sách, quy định của pháp luật.
Sơ hở, nhẹ dạ cả tin.
Có một bộ phận còn hám lợi, mất cảnh giác trong bảo vệ tài sản.
Mua bán trao đổi hàng hóa, góp vốn đầu tư sản xuất kinh doanh.
Để tội phạm lợi dụng thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyên nhân thứ ba là đối tượng hoạt động rất tinh vi.
Và sử dụng công nghệ cao để hoạt động phạm tội.
Liên quan đối tượng là cả trong nước lẫn ngoài nước.
Cấu kết với nhau rồi các cái máy móc thiết bị.
Đối tượng sử dụng thì lại là đặt ở nước ngoài.
Nên rất khó khăn trong công tác điều tra.
Thưa đồng chí, vậy hiện nay những cái biến tướng của thủ đoạn lừa đảo này là như thế nào?
Và ngoài cái kịch bản mà mạo danh các cơ quan công quyền, cơ quan tư pháp.
Thì chúng còn có những cái thủ đoạn nào để lừa đảo người dân? Phải nói gần đây ấy, các đối tượng là cũng rất linh hoạt, đấy, thủ đoạn tinh vi. Đối tượng lại sang những hình thức khác về mặt lừa đảo để tiếp cận. Thực trạng là các đối tượng là thông báo là người dân là.
Vi phạm pháp luật này, giao thông này, rồi nợ tiền cước, tiền điện, yêu cầu nọ kia. Rồi thậm chí tới đây chúng tôi qua nắm tình hình ấy, thì cũng đã có những trường hợp mà đối tượng là giả danh cơ quan thuế, cơ quan thanh tra kiểm tra các ngành, thậm chí là cán bộ có các đối tượng là không chỉ dừng gọi qua công nghệ mạng mà gọi điện bằng trực tiếp những cái số điện thoại đối tượng sử dụng.
Và gọi đến cho những thầy cô giáo ở một số tỉnh miền Trung ấy.
Và sau khi yêu cầu là gì? Do biên chế giảm thiếu sót nọ kia.
Đối tượng là đề nghị người kia là để có cái xem xét vấn đề mà tuyển biên chế.
Thì yêu cầu là chuyển tiền vào đối tượng.
Thì đối tượng cũng nhanh chóng là chiếm đoạt.
Ngoài ra tới đây chúng tôi cũng đánh giá là sẽ tiếp tục có những cái thủ đoạn mới.
Mà đối tượng sẽ tiếp tục sử dụng sau này.
Đấy, cũng mong muốn là người dân làm sao cảnh giác.
Là phát hiện những cái thủ đoạn mới đó.
Có cái nhìn nhận nhận diện được để tránh những trường hợp mà đối tượng dùng thủ đoạn mới.
Để các đối tượng mà lừa đảo chiếm đoạt cái tài sản của họ.
Vậy thì khi gặp những cái tình huống đó xảy ra.
Thì người dân cần phải làm gì và ứng phó ra sao?
Với những cái cuộc điện thoại xưng danh là cơ quan tư pháp.
Để phòng tránh loại tội phạm mạo danh cơ quan tư pháp.
Điện thoại đến cho người dân để chiếm đoạt tài sản của họ.
Thì chúng tôi khuyến cáo với người dân thế này.
Cơ quan điều tra, cơ quan công an cũng cơ quan tư pháp khác.
Thì không một đơn vị nào là yêu cầu người dân chuyển tiền vào tài khoản.
Qua bằng cách điện thoại để họ yêu cầu chuyển tiền vào cả.
Mà tất cả các thủ tục đó đều có lệnh quyết định.
Mà theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Và các thủ tục tố tụng hình sự khác liên quan.
Người dân đề nghị là gì? Thường xuyên kiểm tra và cập nhật các cái tính năng bảo mật.
Quyền riêng tư của tài khoản của bản thân ấy.
Và trao đổi thay đổi tính bảo mật.
Đảm bảo sao không để lộ lọt cái thông tin.
Không cho mượn, cho thuê các giấy tờ cá nhân.
Có liên quan như là căn cước công dân này, chứng minh nhân dân này.
Sổ hộ khẩu, thẻ ngân hàng.
Và không nhận chuyển khoản của ngân hàng.
Hoặc nhận chuyển tiền khoản cho các ngân hàng, cho các người không quen biết.
Khi có nghi ngờ về hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì kịp thời thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Để được tiếp nhận hướng dẫn giải quyết.
Và đồng thời là người dân cũng cung cấp các thông tin.
Tài liệu phục vụ công tác điều tra.
Để cho các cơ quan chức năng có thể là kịp thời xử lý.
Đảm bảo là phòng ngừa giải quyết các vụ án vụ việc.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí đã nhận lời phỏng vấn của truyền hình Công.